Tích cực. Tuần qua, tổng số xe hàng xuất nhập khẩu là gần 1.700 xe, trong đó có 872 xe xuất khẩu và 802 xe nhập khẩu.
Tổng số xe hàng tồn tại các cửa khẩu biên giới là 756 xe.
Tuy nhiên, đáng chú ý tại cửa khẩu Kim Thành 2 tỉnh Lào Cai, xuất khẩu có chuyển biến tích cực với 318 xe nông sản.
Ván lạng và các mặt hàng khác không có xe tồn.
Cửa khẩu quốc tế đường sắt cũng có nhiều tín hiệu đáng mừng khi cũng không còn xe tồn.
Cục Hàng hải Việt Nam cho biết.
Tính đến đầu tháng 3, tổng số lượt tàu thuyền ra vào cảng biển Việt Nam giảm.
Song sản lượng hàng hóa qua cảng biển Việt Nam vẫn có sự tăng mạnh.
Tính đến đầu tháng 3, tổng số lượt tàu thuyền vào rời cảng biển Việt Nam là khoảng 6.800 lượt.
Giảm khoảng 15% so với cùng kỳ năm trước.
Tuy nhiên, lượng hàng hóa qua cảng biển Việt Nam vẫn tăng trưởng khoảng 10% so với cùng kỳ.
Ước gần 95,7 triệu tấn.
Các khu vực cảng biển có khối lượng hàng hóa thông qua tăng cao là cảng biển Cần Thơ, Quảng Ngãi.
Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Cục Hàng hải Việt Nam vẫn tiếp tục chỉ đạo các cảng vụ hàng hải và các cơ quan liên quan.
Kiểm soát chặt chẽ tàu thuyền, áp dụng các biện pháp phòng chống dịch nghiêm ngặt.
Tin đáng mừng cho bà con nông dân, sau hơn một năm luôn ở mức dưới 400 đô la Mỹ một tấn.
Giá gạo xuất khẩu loại 5% tấm hiện đã lên trên mức này.
Theo Hiệp hội Lương thực Việt Nam, giá gạo xuất khẩu loại 5% tấm của Việt Nam.
Đang được giao dịch ở mức 408 đến 412 đô la Mỹ một tấn.
Gạo 25% tấm cũng đã xấp xỉ gần 400 đô la Mỹ một tấn.
Giá gạo xuất khẩu tiếp tục tăng.
Do Malaysia vừa ký hợp đồng mua thêm 30.000 tấn gạo 5% tấm của Việt Nam.
Các doanh nghiệp cũng đang đẩy mạnh giao hàng sang Philippines và thực hiện nhiều hợp đồng cũ.
Điều này góp phần làm nóng thêm thị trường gạo Việt Nam trong bối cảnh có những lo ngại nhất định.
Về nguồn cung bởi ảnh hưởng của hạn mặn nghiêm trọng ở đồng bằng sông Cửu Long.
Mặc dù gặp nhiều khó khăn do ảnh hưởng từ dịch Covid-19, nhưng trong 2 tháng đầu năm,
Trung Quốc vẫn là thị trường nhập khẩu lớn nhất của Việt Nam.
Trong 2 tháng, kim ngạch hàng hóa nhập khẩu ước tính đạt hơn 37 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó Trung Quốc là thị trường nhập khẩu lớn nhất của Việt Nam với kim ngạch ước tính 10 tỷ đô la Mỹ.
Giảm 0,4% so với cùng kỳ năm trước.
Một số mặt hàng kim ngạch nhập khẩu đạt giá trị cao là điện tử, máy tính và linh kiện.
Máy móc thiết bị, dụng cụ phụ tùng.
Trung tâm Dịch vụ Việc làm tp Hà Nội cho biết, chỉ trong 2 tháng đầu năm.
số hồ sơ đề nghị hưởng trợ cấp
Đề nghị hưởng trợ cấp thất nghiệp đã tăng hơn 5% so với cùng kỳ năm trước.
Trong 2 tháng qua, Trung tâm Dịch vụ Việc làm thành phố Hà Nội đã tiếp nhận gần 7.000 người nộp hồ sơ.
Đề nghị hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Tuy nhiên, sự gia tăng này không hoàn toàn là do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Bởi theo quy định của pháp luật, người lao động có khoảng thời gian 3 tháng đăng ký hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Vì vậy, những người mất việc trong tháng 1, 2 đang trong thời gian hoàn thiện hồ sơ.
Và có thể lo ngại dịch bệnh nên chưa đến trung tâm để đăng ký.
nên con số này có thể tiếp tục tăng cao trong tháng 3.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế sẽ gửi đến quý vị những thông tin kinh tế thị trường mới nhất.
Trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần, từ thứ hai đến thứ sáu.